Ngày 11 tháng 10 tại Hải Phòng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo.
Giới thiệu tiến bộ kỹ thuật mới trong lĩnh vực thủy sản.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ tư thế giới về sản xuất, chế biến xuất khẩu thủy sản.
Nhưng trở ngại và thách thức cho toàn ngành vẫn là nguồn nguyên liệu phục vụ cho chế biến.
Có thể nói, những biến động về nguồn nguyên liệu đã gây tác động mạnh đến hiệu quả sản xuất và xuất khẩu.
Vì vậy tại hội thảo, các đại biểu cho rằng việc đưa các phương pháp hiện đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ mới trong khai thác, chế biến và nuôi trồng thủy sản đang là hướng đi tất yếu hiện nay. Có 10 cái tiến bộ kỹ thuật về lĩnh vực khai thác và khoảng 18 cái tiến bộ kỹ thuật về lĩnh vực công nghệ sinh học và bảo quản sau thu hoạch và 4 cái tiến bộ.
Nuôi trồng thủy sản. Thì qua các bài trình bày và các cái công nghệ này thì tôi thấy toàn những cái tiến bộ kỹ thuật mới và có khả năng tiềm năng ứng dụng vào thực tiễn rất tốt, đưa những cái tiến bộ kỹ thuật khoa học từ những cái nghiên cứu khoa học vào thực tiễn sản xuất và ứng dụng chuyển giao trực tiếp cho bà con ngư dân để có thể phát triển sản xuất và nâng cao thu nhập và phát triển kinh tế thủy sản trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, trong thời gian tới, ngành thủy sản cũng cần nâng cao giá trị gia tăng.
Dựa trên cơ sở đánh giá hiệu quả chuyển giao các ứng dụng khoa học kỹ thuật.